Sức khỏe không có bình thường, đã không có sức khỏe rồi.
Parkinson, thiếu máu tim cục bộ, huyết áp, tiểu đường, còn có một cái thận thôi.
Làm sao sống được. Tôi ở nhà tôi bị.
sức khỏe không có bình thường ta không có sức khỏe
Nhiều này nọ thì báo y tế cho thuốc rồi, nhưng mà báo là để khó thở để người ta chở đi cách ly.
Tại vì hai việc có hai vợ chồng ở nhà thôi.
Thành ra không có con cái, thành ra cái ông xã bị nhiễm luôn.
Ông xã ho nhiều lắm.
Thành ra cái lúc mà ấy là tôi thấy gì tôi mới báo.
Báo là cho đi cách ly, cho đi cấp cứu liền.
Rồi qua bên chỗ tập trung kia thì người ta nói nặng lắm.
Dạ.
Xe cấp cứu mới chở vô bên đây.
Cả hai vợ chồng luôn.
Nhưng mà tôi thì tôi thở bằng cái ấy, còn ông thì nặng hơn.
Hai vợ chồng ở già rồi.
Ổng 68, tôi 66.
Bây giờ anh đang đem vào phòng kế bên chăm sóc đặc biệt kế bên nè.
Cũng ở đây nhưng mà mới chuyển qua thôi.
Mới chuyển lúc 2 giờ, 2, 3 giờ đó.
Con gái thì ở Đà Lạt.
Còn cái thằng con trai thì nó đang cách ly để chờ vô công ty làm lại.
Đó, thành ra không có ai.
Ở nhà hết có hai vợ chồng thôi.
Xã tôi bệnh hình nhiều quá.
Ông xài tới 4 năm cái bình nền lận.
Thành ra là phải chấp nhận nó.
Tại vì sức khỏe không có bình thường, ta không có sức khỏe rồi.
Parkinson, thiếu máu tim cục bộ.
Huyết áp, tiểu đường.
Còn có một trái thận thôi.
Làm sao sống được.
Nên ta phải chấp nhận nữa.
Bây giờ có biết làm gì.
Giờ giữ gìn sức khỏe cho mình chứ.
Mình còn phải bệnh mà.
Mình còn đang chưa có hết.
Còn đang điều trị.
Mấy đứa nhỏ nó nói.
Giờ mẹ phải bình tĩnh.
Để mẹ lo cho mẹ.
Ba thì để bác sĩ ta lo.
Cứu được thì cứu.
Không được thì phải chấp nhận thôi.
Còn mẹ phải giữ gìn sức khỏe.

Cố gắng.
Đau lòng.
Bây giờ chị hy vọng.
Nhưng mà bác sĩ nó khó lắm.
Tôi cũng biết.
Nếu mà ông nhà tôi có sống lại được.
Cũng mệt mỏi lắm.
Tại vì nhiều bệnh quá mà.
Thí dụ cứu được.
Thì cũng mệt mỏi.
Mình phải chấp nhận điều đó.
Tại bình thường.
Không có bệnh đã.
Mệt rồi.
Cái Parkinson, cái tay đi gì.
không có cầm cái gì là không có ăn cơm được
Cái gì là không ăn cơm.
Không có múc cơm được.
không có múc cơm được
Già ai cũng phải chết.
Giờ phải chấp nhận.
Vâng.
Ở trong phòng đặc biệt không được.
Người nhà nào được vô, khi chết cũng không được.
Tự người ta đem đi.
Ta sẽ báo mình sao.
Mấy đứa nó vô trong điện thoại nói chuyện cho nó thấy ba nó.
cho nó thấy bà nó
cho nó thấy bà nó
cho nó thấy